Tham gia của hàng trăm giáo dân. Và trước sự việc này, Công an huyện Đức Thọ, tỉnh Hà Tĩnh đã tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương thành lập tổ công tác kiểm tra việc chấp hành chỉ thị 16 tại các giáo xứ này.
Tối ngày 4 tháng 4 và sáng ngày 5 tháng 4, một số giáo xứ tại Đức Thọ, Hương Khê, Thạch Hà, Can Lộc đã tổ chức hành lễ với sự tham gia của hàng trăm giáo dân.
Đặc biệt sáng ngày 5 tháng 4 tại buổi hành lễ của giáo xứ Tràng Đình, xã Khánh Vĩnh Yên, Can Lộc.
Có đến gần 400 giáo dân tham gia.
Tại giáo xứ Nghĩa Yên, thị trấn Đức Thọ, huyện Đức Thọ, tối ngày 4 tháng 4 có hơn 500 người tham gia cầu nguyện trong nhà thờ.
Đến sáng ngày 5 tháng 4, có khoảng 200 người vẫn tiếp tục hoạt động này.
Mặc dù trước đó lực lượng an ninh đã bám nắm, nhận định tình hình và tham mưu các cấp chính quyền có giải pháp phòng ngừa.
Tuy nhiên, đã có hàng trăm giáo dân về các nhà thờ để làm lễ.
Việc hành lễ trong mùa dịch đã đi ngược lại tâm tư nguyện vọng của bà con giáo dân.
Khuyến cáo giáo dân thì tôi thì xử nào thì không biết, ngay xử lý thì rèn luôn, nói luôn, nhắc luôn.
Chẳng những vậy mà tôi nó còn nhắc anh em cán sự là nói với xóm trưởng đọc cái quyết định hay là nghị định như nào nào.
Cái chỉ thị đọc một ngày ít nhất là một lần.
Có khi đọc hai lần để nhắc bảo bà con chấp hành đúng, bởi vì nó mà bị lây nhiễm một người thì theo cấp số nhân.
Trước sự việc các giáo xứ bất chấp quy định về phòng chống dịch COVID-19, Công an huyện Đức Thọ đã tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương.
Thành lập tổ công tác kiểm tra việc chấp hành chỉ thị 16.
Tổ công tác sẽ trực tiếp tiếp xúc với các linh mục, tuyên truyền vận động và yêu cầu chấp hành nghiêm túc các quy định.
Về thực hiện biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Nếu các giáo sư vẫn tổ chức hành lễ có sự tập trung đông người, tổ công tác sẽ lập biên bản.
Thực hiện các biện pháp hành chính và xử lý theo quy định của pháp luật.
Chúng tôi cũng thường xuyên nắm tình hình và tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống Covid của huyện là thành lập cái đoàn công tác với nhiều cấp độ, là trực tiếp gặp các linh mục trên địa bàn để tuyên truyền vận động họ chấp hành cái việc cách ly xã hội. Thì đến bây giờ, đến ngày hôm nay thì là tất cả các cái xứ trên địa bàn cũng đã cơ bản là chấp hành là việc là hành lễ tại nhà thờ.
Để tiếp tục làm tốt công tác phòng chống dịch COVID-19, các lực lượng chức năng của tỉnh Hà Tĩnh tăng cường phối hợp đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân theo đạo Thiên Chúa.
Các chức sắc linh mục trên địa bàn tự giác chấp hành nghiêm túc các quy định về phòng chống dịch COVID-19.

đồng thời tham mưu cho ủy ban nhân dân tỉnh làm việc với tòa giám mục yêu cầu nhắc nhở chấn trình không để tai diễn các lễ tập trung đông người như thời gian vừa qua
ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu nhắc nhở chấn trình không để tai diễn các lễ tập trung đông người như thời gian vừa qua